Nhau. Số liệu cập nhật tính tới ngày 9 tháng 2 cho thấy 99,7% người học đã tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng COVID-19. Cụ thể, trong 7.000 sinh viên tham gia khảo sát, 98,9% đã tiêm hai mũi và 47,9% đã tiêm mũi tăng cường. Cuối tháng 10 năm 2021, cộng đồng mạng, đặc biệt là cộng đồng những người yêu động vật dậy sóng.
Vì thông tin đàn chó mèo 16 con của ông Phạm Minh Hùng bị lực lượng chức năng.
Ở Cà Mau tiêu hủy.
Sau khi sự việc xảy ra, ông Phạm Minh Hùng, chủ nhân đàn chó mèo, nhận được nhiều sự chia sẻ của cộng đồng mạng.
Tổng số tiền Mạnh Thường Quân đã gửi tặng ông Hùng để gây dựng lại đàn chó là hơn 120 triệu.
Vậy cuộc sống hiện tại của người đàn ông gây dựng lại đàn chó bị tiêu hủy này như thế nào?
Số tiền Mạnh Thường Quân hỗ trợ tôi không dám tiêu xài phung phí.
Tôi để mua chó theo đúng tâm nguyện của các mạnh thường quân.
Tổng cộng mua hết bao nhiêu tôi không nhớ chính xác.
Nhưng có con tôi mua 2 triệu, có con 3 triệu.
Tôi cũng chích ngừa cho cả đàn chó 15 con.
Ba con mới mua, một con được tặng và của gia đình một con.
Và chăm lo cho chúng ăn uống đầy đủ, ông Hùng chia sẻ.
Ông Hùng tâm sự, từ tháng 10 đến nay, ông thất nghiệp nên số tiền các mạnh thường quân hỗ trợ cũng đã dùng cạn kiệt.
Hiện nay mỗi ngày ông vẫn phải đi bắt cá ở các kênh rạch và xin thêm kinh phí từ người thân để đàn chó không bị bỏ đói.
Cả ngày ngoài giờ đi làm, ông ăn cùng chó, ngủ cùng chó.
Đi đâu cũng đưa chó theo.
Mỗi ngày tiền ăn cho 15 con là khoảng 500.000 đồng, còn tôi chỉ ăn vài ba chục ngàn thôi.
Có khi tôi nhịn luôn để thêm thức ăn cho chó.
Nhiều người nói tôi gàn dở nhưng tôi yêu chó nên chấp nhận vậy.
Tôi khổ một chút cũng được nhưng không để đàn chó đói, ông Hùng nói.
Sau kỳ nghỉ Tết, hai vợ chồng ông Hùng lại tiếp tục trở lại huyện Đức Hòa, Long An để đi làm phụ hồ.
Ông mong sẽ có nhiều việc hơn để đàn chó không bị đói.
nếu dư giã ông sẽ mua thêm chó
Ông sẽ mua thêm chó hoặc nhận nuôi những con chó bị bỏ rơi.
Công việc ổn định thì hai vợ chồng tôi mỗi ngày kiếm được hơn 500.000 đồng.
Nếu ít việc thì 200.000 đồng hoặc không có ngàn nào.
Vợ chồng tôi hết tiền thì lại đi đánh bắt cá tôm về cho đàn chó ăn.
Cứ thấy chúng lớn nhanh, khỏe mạnh là tôi vui rồi.
Khổ chút cũng không sao.
Người đàn ông nghèo khổ vui vẻ nói.
Hiện, ông đã nhờ người thân thuê dùm một căn nhà ở huyện Đức Hòa, dự định là đưa cả đàn vật nuôi theo.
Tuy vậy, ông vẫn lo lắng chủ nhà sẽ gây khó dễ khi ông nuôi quá nhiều chó mèo.
Ông quả quyết, nếu chủ nhà không đồng ý, ông sẽ tiếp tục đi thuê trọ ở những nơi xa khu dân cư.
Để tiếp tục giữ đàn chó mà không ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Các nhà nghiên cứu cho biết, thử nghiệm COVID-19 mới có thể cho ra kết quả trong vòng 4 phút.
Mà vẫn giữ được độ chính xác tương đương với xét nghiệm PCR.
Theo các nhà khoa học từ Trung Quốc.
Phương pháp xét nghiệm mới sẽ nhanh chóng, dễ vận hành, độ nhạy cao và tính di động hơn hẳn các phương pháp trước đây.
Cụ thể, nhóm nghiên cứu từ Đại học Phúc Đán ở Thượng Hải cho biết.
Các xét nghiệm phản ứng chuỗi polymerase PCR có thời gian chờ đợi tương đối lâu.
Chính vì vậy, việc xử lý kết quả sẽ gặp nhiều bất lợi.
Đặc biệt là trong thời điểm biến thể Omicron đang lây lan nhanh chóng.
Các nhà nghiên cứu cho biết, chúng tôi đã triển khai một bộ cảm biến sinh học điện cơ.
Để phát hiện SARS-CoV-2.
Bằng một thiết bị nguyên mẫu tích hợp và di động.
Kết quả cho thấy rằng nó đã hiện virus RNA chỉ trong vòng chưa đầy 4 phút.
Trong bài báo đăng trên tạp chí Nature Biochemical Engineering.
Vào hôm thứ Hai mùng 7 tháng 2, các nhà nghiên cứu giải thích rằng.
Cảm biến của họ sử dụng vi điện tử để phân tích vật liệu di truyền từ các miếng gạc xét nghiệm.
Điều này có nghĩa là không cần đến các phòng thí nghiệm để kiểm tra mẫu của người dùng.
Xét nghiệm PCR yêu cầu cơ sở hạ tầng phòng thí nghiệm.
Tuy nhiên, ở nhiều quốc gia, điều này còn rất hạn chế.
Và do đó, để làm giảm số trường hợp có thể xử lý mỗi ngày.
Chính vì vậy, phương pháp xét nghiệm mới sẽ được cho là một bước tiến vô cùng quan trọng.
Trong thử nghiệm, các nhà khoa học đã lấy mẫu từ 33 người ở Thượng Hải bị nhiễm COVID-19.
Các xét nghiệm PCR cũng được tiến hành song song.
Theo bài báo trên Nature Biochemical Engineering.
Kết quả từ phương pháp mới cũng trùng khớp hoàn toàn với các xét nghiệm PCR.
Các nhà nghiên cứu cho biết thêm rằng.
Không có bất kỳ kết quả dương tính giả nào.
Nhóm nghiên cứu tuyên bố rằng sau khi được phát triển.
Phương pháp này có thể được sử dụng để kiểm tra nhanh chóng trong nhiều tình huống khác nhau.
Bao gồm tại các cơ sở y tế, sân bay, ga tàu hoặc ngay cả ở nhà.
Bên cạnh những khủng hoảng từ các cuộc chiến tranh.
Afghanistan cũng đang vật lộn đối phó với đại dịch.
Các bệnh viện tại quốc gia này đối mặt với nguy cơ sụp đổ bởi làn sóng dịch bệnh mới.
Khi chỉ 5 bệnh viện ở Afghanistan còn đủ sức để tiếp nhận các bệnh nhân COVID-19.
Trong khi 33 bệnh viện khác buộc phải đóng cửa trong thời gian gần đây.
Vì thiếu bác sĩ, thuốc men và thiết bị y tế.
Afghanistan vốn dĩ đã chịu ảnh hưởng nặng nề của khủng hoảng kinh tế.
Tiếp tục đối mặt với sự khắc nghiệt lớn bởi làn sóng dịch bệnh quét qua.
Tại bệnh viện Kabul, thời điểm này chỉ có thể sưởi ấm tòa nhà vào ban đêm.
vì thiếu nhiên liệu trong hoàn cảnh mùa đông giá rét.
Bệnh nhân được cuốn trong chăn nặng để chống rét.
Giám đốc bệnh viện Kabul, tiến sĩ Mohammed Guliwan cho biết.
Bệnh viện đang cần mọi thứ, từ oxy đến thuốc.
Trong khi đó, Bệnh viện truyền nhiễm Nhật Bản Afghanistan có khoảng 100 giường bệnh.
Khu vực điều trị COVID-19 luôn trong tình trạng quá đông bệnh nhân mắc COVID-19.
Trước cuối tháng Giêng, bệnh viện chỉ tiếp nhận một hoặc hai bệnh nhân Covid-19 mới trong một ngày.
Trong 2 tuần qua, chỉ 10 đến 12 bệnh nhân mới được tiếp nhận mỗi ngày.
Tình hình đang trở nên tồi tệ hơn, ông Liwan nói trong phòng họp.
Kể từ khi lực lượng Taliban tiếp quản.
Hầu hết các nhân viên bệnh viện chỉ nhận một tháng lương duy nhất từ tháng 12 năm 2021.
Bên cạnh đó, hệ thống y tế Afghanistan cũng xuống cấp nghiêm trọng.
Và nền kinh tế đang rơi vào cuộc khủng hoảng khi Taliban nắm quyền kiểm soát gần nửa năm qua.
Hệ thống y tế sụp đổ đã khiến cho khủng hoảng nhân đạo trở nên tồi tệ hơn ở quốc gia này.
Khoảng 90% dân số Afghanistan rơi vào cảnh nghèo đói.
Và các gia đình hầu như không đủ khả năng chi trả đáp ứng nhu cầu cuộc sống hàng ngày.
Theo AP, biến thể Omicron đã khiến người dân Afghanistan.
Một lần nữa rơi vào cảnh khốn đốn.
Người phát ngôn Bộ Y tế Công cộng Afghanistan, tiến sĩ Travis Haji cho biết.
Các bệnh viện vẫn đang chờ các bộ kit xét nghiệm cho đến cuối tháng này.
Trong khi đó, chính quyền Taliban cũng phát động chiến dịch tiêm chủng.
Để nhiều người dân có thể được tiêm vaccine.
Tuy nhiên, hiện chỉ 27% dân số Afghanistan có thể tiêm chủng và hầu hết là loại vaccine J&J.
Thưa quý vị, mặc dù tỷ lệ tiêm vaccine cao và không còn vùng đỏ, cam.
Những diễn biến phức tạp của dịch bệnh sau Tết tại nhiều tỉnh thành.
Là minh chứng rõ ràng nhất về việc COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc tại Việt Nam.
Và việc thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K vẫn vô cùng cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.